Nếu như ở những bộ phận khác, sự trêu ghẹo trên có thể không quá gây áp lực.
Nhưng đối với các trạm cấp cứu 115, mỗi trạm chỉ có một kíp trực.
Bao gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng, một lái xe.
Nhưng nhu cầu cấp cứu luôn rất lớn.
Do đó, việc xác minh thông tin hay chạy xe đến địa điểm được yêu cầu rồi lại về không.
Trong khi đó ở nơi khác lại có những bệnh nhân đang cần được cấp cứu thực sự thì lại không thể đến được.
Do đó hệ thống này cũng cần ở người cung cấp thông tin.
Thể hiện tính nghiêm túc, chuẩn xác để có thêm nhiều bệnh nhân được cứu sống.
Mặt khác, để làm tốt công tác cấp cứu ngoại viện thông qua hệ thống cấp cứu 115.
Trong thời gian tới, ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chủ động đề ra thêm nhiều giải pháp. Mà hiện nay chúng tôi là đang lên một kế hoạch là coi như tất cả các quận huyện đều phải có trạm 24 trạm cấp cứu vệ tinh, đồng thời là có trạm cấp cứu trung tâm.
Và đó chỉ là giai đoạn đầu thôi, còn giai đoạn sau sẽ còn mở rộng ra nữa.
Có những quận huyện chúng ta phải mở ra tới tận ở một hai nhiều điểm.
Tức là những huyện nó lớn thì chúng ta phải, đặc biệt là những cái cửa ngõ giao thông, chúng ta phải cần triển khai tiếp.
Sự chỉ đạo xuyên suốt của toàn hệ thống, sự phối hợp có trách nhiệm và ý thức cao giữa bệnh viện với các trung tâm cấp cứu 115.
Đã cho thấy công tác cấp cứu bệnh nhân ngoại viện của thành phố Hồ Chí Minh thông qua các trạm cấp cứu 115.
Và trạm cấp cứu vệ tinh.
115 đã phát huy thế mạnh về cấp cứu mở rộng, cấp cứu kịp thời và cấp cứu nhanh chóng những ca bệnh nguy kịch.
Đồng thời, từ mô hình trạm cấp cứu 115 vệ tinh đã kịp thời cấp cứu được những ca bệnh trọng ở vùng ven ngoại thành và giúp giảm tải cho tuyến trên.
Ở nhà bệnh đưa vô đây, rồi bác sĩ cấp cứu khỏe rồi cũng yên tâm.
Ông xã tôi bệnh hồi sáng, ói ra máu cũng mệt rồi đi vô đây hồi sáng.
Nhưng mà giờ này đã khỏe rồi, cũng nhờ sự giúp đỡ, cảm ơn bác sĩ.
Trong giây phút tính mạng con người đang ngàn cân treo sợi tóc, thì trong y khoa coi đó là giờ vàng.
Nếu tận dụng được khung giờ này thì người bệnh không chỉ được cứu sống mà còn tránh được những biến chứng nguy hiểm để lại di chứng nặng nề về sau.
Vì vậy, với sự hoạt động mạnh mẽ của những điểm cấp cứu 115 và các trạm vệ tinh đặt tại nhiều bệnh viện.
Sẽ góp phần đáp ứng nhu cầu ngày càng cao.
Trong khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe người dân. Đồng thời giải quyết hai vấn đề lớn mà lãnh đạo thành phố chỉ đạo là bảo đảm thu hút khám chữa bệnh.
Tại bệnh viện tuyến dưới và giảm tải bệnh nhân lên tuyến trên.
Do đó, dưới sự thành công từ công tác cấp cứu ngoại viện thông qua các trạm cấp cứu 115 vệ tinh.
Dự kiến đến cuối năm nay, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục triển khai thêm nhiều trạm cấp cứu 115 vệ tinh trên địa bàn toàn thành phố.
Hy vọng từ những việc làm tích cực của người thầy thuốc sẽ có thêm nhiều người bệnh được cứu sống.
Nhiều gia đình bớt đi nỗi đau do di chứng bệnh tật ám ảnh cả đời.